Bày tỏ vui mừng trong thời gian qua, quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia không ngừng được củng cố, tăng cường cả về chiều rộng và chiều sâu, mang lại hiệu quả thiết thực.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn trong thời gian tới, Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ trong các lĩnh vực như đảm bảo an ninh trật tự, đấu tranh phòng chống các loại tội phạm, đồng thời khẳng định Bộ Công an Việt Nam sẽ làm hết sức mình, tiếp tục giúp đỡ, phối hợp chặt chẽ có hiệu quả với Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia, tăng cường sự quan tâm chỉ đạo của chính quyền các cấp và sự giúp đỡ của nhân dân khu vực biên giới đối với các lực lượng chức năng trong bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội, góp phần đảm bảo vững chắc an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội, phục vụ đắc lực công cuộc phát triển kinh tế xã hội của mỗi.
Thống đốc Sok Phan cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp đoàn, đánh giá cao những thành tựu, kết quả hợp tác mà Bộ Công an Việt Nam, Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia đã đạt được, góp phần bảo đảm vững chắc an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội, tăng cường quan hệ đoàn kết láng giềng, hữu nghị truyền thống tốt đẹp giữa nhân dân hai nước.
Chiều cùng ngày, Thượng tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam đã có buổi tiếp ngài Aoyama Yukiyasu, Tổng giám đốc điều hành công ty dịch vụ bảo vệ An Sốc Nhật Bản. Thay mặt lãnh đạo Bộ Công an Việt Nam, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Trải qua hơn 40 năm thiết lập quan hệ ngoại giao, quan hệ hữu nghị và hợp tác giữa hai nước Việt Nam và Nhật Bản ngày càng phát triển mạnh mẽ, đi vào chiều sâu trên tất cả các lĩnh vực.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định Bộ Công an Việt Nam luôn mong muốn đảm bảo tốt an ninh trật tự, tạo môi trường ổn định cho các doanh nghiệp đến Việt Nam đầu tư, trong đó có công ty An Sốc.
Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá cao mối quan hệ hợp tác giữa hai nước trong thời gian qua và hy vọng hai bên sẽ củng cố, mở rộng hơn nữa các lĩnh vực hợp tác mới trong thời gian tới.
Ngài Aoyama Yukiyasu cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp đoàn, bày tỏ mong muốn Bộ Công an Việt Nam sẽ tiếp tục quan tâm và tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp của Nhật Bản đã, đang và sẽ đầu tư lâu dài tại Việt Nam.
Vào sáng nay, Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng, Trưởng ban Chỉ đạo bầu cử Bộ Công an, Trưởng đoàn kiểm tra Bộ Công an đã đến kiểm tra công tác đảm bảo an ninh trật tự bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 14.
Và đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ 2015-2021 tại Công an thành phố Hà Nội.
Công an thành phố Hà Nội đã tổ chức triển khai đồng bộ các phương án đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn thành phố trước, trong và sau thời gian bầu cử, tại các khu vực bầu cử, địa điểm bầu cử, chủ động tham mưu Ủy ban bầu cử các cấp, các cơ quan chức năng có giải pháp phù hợp nhằm giải quyết có hiệu quả các vấn đề phức tạp nảy sinh ngay từ cơ sở.
Tiếp tục xây dựng và triển khai kế hoạch cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, duy trì hoạt động hiệu quả các tổ công tác 141, 142 trong đấu tranh phòng chống tội phạm, duy trì đảm bảo trật tự an toàn giao thông, trật tự văn minh đô thị, góp phần làm trong sạch địa bàn trong thời gian diễn ra cuộc bầu cử và các hoạt động bên lề.
Chỉ đạo một số nhiệm vụ trọng tâm cần thực hiện trong thời gian tới.
Thứ trưởng Lê Quý Vương đề nghị Công an thành phố Hà Nội trước mắt thực hiện tốt công tác đảm bảo tuyệt đối an ninh, an toàn cho các hoạt động bầu cử và thành công của cuộc bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 14 và đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ
Tiếp tục triển khai đồng bộ các biện pháp, các phương án, kế hoạch công tác để chủ động phát hiện, ngăn chặn, vô hiệu hóa các hoạt động chống phá của các thế lực thù địch, phản động và các loại tội phạm.
Sẵn sàng mọi lực lượng, phương tiện và phương án xử lý khi có tình huống phát sinh xảy ra trong quá trình bầu cử.
Đồng thời tham mưu cho cấp ủy chính quyền, Ủy ban bầu cử thành phố làm tốt công tác tuyên truyền, vận động các tầng lớp nhân dân đi bầu cử đầy đủ, đúng pháp luật.
Vào chiều ngày hôm nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đã đến thăm làm việc với Công an huyện Cư Mờ Ga của tỉnh Đắk Lắk.
Một trong những nội dung chính tại buổi làm việc là việc triển khai thực hiện công tác bảo vệ bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 14 và đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ 2016-2021 trên địa bàn.
Theo đó, Công an huyện Cư M'gar đã xây dựng kế hoạch triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ nhằm đảm bảo tuyệt đối an toàn các hoạt động trước, trong và sau quá trình tổ chức bầu cử.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành biểu dương ghi nhận những thành tích, kết quả.
Mà Công an huyện Cư Mờ Ga đã đạt được, nhấn mạnh một số nhiệm vụ cần tập trung triển khai trong thời gian tới.
Trước mắt có phương án chủ động, đảm bảo tuyệt đối an toàn bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 14 và đại biểu Hội đồng Nhân dân nhiệm kỳ 2021-2026.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành cũng nhấn mạnh, Công an huyện Cư M'gar cần chú trọng công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, nêu cao tinh thần trách nhiệm trong công tác chiến đấu, góp phần hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Nhân dịp đến thăm và làm việc.
Thứ trưởng đã tặng quà cho một số cán bộ chiến sĩ công an huyện Cư Mờ Ga.
Vào chiều nay tại Hà Nội, Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ, người phát ngôn của Chính phủ Mai Tiến Dũng đã chủ trì phiên họp báo Chính phủ thường kỳ tháng 4 năm 2016.
Vấn đề hải sản chết bất thường tại 4 tỉnh ven biển miền Trung tiếp tục làm nóng phiên họp báo.
Đặc biệt, khi Thứ trưởng Bộ Công Thương Đỗ Thắng Hải cung cấp thông tin liên quan đến.
Formosa thuộc phạm vi quản lý của Bộ Công Thương khiến ai cũng phải giật mình.
Trước việc nhập khẩu số lượng lớn hóa chất của Formosa.
Và Bộ Công Thương liệu có tính toán được hàm lượng, số lượng hóa chất mà Formosa sử dụng?
Và thải ra môi trường có mức độ an toàn đến đâu.
Lãnh đạo Bộ Công Thương lý giải.
Ví dụ ngành y tế chẳng hạn.
Chúng ta phải nhập những cái thuốc hết sức là độc.
Ví dụ hiện nay Việt Nam cũng đang xuất khẩu.
Ví dụ như nọc rắn chẳng hạn.
Thế nhưng mà cái việc nhập khẩu.
Một cái thuốc rất độc nhưng có thể lại để chữa bệnh.
Tương tự như vậy thì hiện nay có những cái hóa chất độc hại.
Hoặc là cái mức độ nào đi chăng nữa.
Nhưng quan trọng nhất là phải sử dụng theo đúng các quy định, quy trình.
Cái vấn đề ở đây là trong quá trình đã kiểm tra.
Thì khi ra được đến cái bể xử thải.
Và lúc đó thì bất cứ một đơn vị nào, ở đây là Formosa.
Phải tuân thủ các quy định về môi trường.
Về các quy định khác mà như chúng ta đã biết.
Thì có lẽ câu hỏi này và trực tiếp là khi đến Bề Xà.
Thì Formosa có đã tuân thủ theo đúng môi trường hay không?
Và đã xử lý cái việc đó thế nào?
Thì tôi nghĩ rằng là Bộ Tài nguyên Môi trường cũng đã có đoàn của mình kiểm tra.
Và sau này chắc chắn là sẽ có báo cáo Chính phủ.
Vì sau đó thì Chính phủ cũng sẽ có cái thông báo chính thức.
Vụ việc chủ quán cà phê Xin Chào tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hay sự cố đổ cột điện đường dây 500 kV Quảng Ninh Hiệp Hòa.
Khiến lo ngại về chất lượng công trình đường dây điện hiện nay.
Cũng được các phóng viên đề cập tại phiên họp báo.
Vâng, thưa quý vị, liên quan đến hiện tượng hải sản chết bất thường.
Tại các tỉnh miền Trung.
Ngày hôm nay, đoàn kiểm tra liên ngành tiếp tục đi kiểm tra thực tế.
Tại khu vực nhà máy của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Gang thép Hưng Nghiệp Formosa Hà Tĩnh.
Trong ngày mai mùng 6 tháng 5.
Đoàn sẽ kiểm tra hai doanh nghiệp cũng đang có hoạt động xả thải ra biển.
Là công ty điện lực dầu khí Vũng Áng.
Trung tâm Dịch vụ và Hạ tầng Khu Kinh tế Vũng Áng.
Dự kiến kết quả kiểm tra của đoàn sẽ được công bố sau ngày 6 tháng 5.
Thông tin từ Bộ Tài nguyên Môi trường cũng cho biết.
Vài địa phương vẫn có tình trạng cá chết cục bộ.
Tuy lượng cá chết không nhiều.
Nhưng Bộ trưởng Bộ Tài nguyên Môi trường Trần Hồng Hà.
Đã chỉ đạo Tổng cục Môi trường phải gia tăng tần suất quan trắc nước biển.
Miền Trung từ 2 đến 3 lần một ngày.
Nhằm cung cấp thông tin kịp thời cho địa phương cũng như người dân.
Trước đó, kết quả quan trắc các mẫu nước biển ven bờ.
Tại bốn tỉnh có cá chết đều cho thấy nước biển an toàn.
Hiện nay đoàn chuyên gia Mỹ, Đức, Nhật Bản, Israel.
Cũng đã lên đường vào Vũng Áng.
Phân tích nguyên nhân cá chết bất thường một cách độc lập.
Đồng thời đánh giá kết quả hoạt động của tổ công tác liên ngành.
Do Bộ Tài nguyên Môi trường thành lập.
Thưa quý vị, để kịp thời vận động bà con ngư dân khi chưa ra biển đánh bắt.
Do hiện tượng hải sản chết bất thường.
Ubnd tỉnh Quảng Bình đã quyết định tạm ứng ngân sách gần 3 tỷ đồng.
Để hỗ trợ cho gần 3.000 tàu thuyền với mức 1 triệu đồng một tàu.
Để thực hiện hỗ trợ đúng đối tượng.
Công bằng, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình đã yêu cầu.
Ủy ban nhân dân các huyện ven biển, thành phố, thị xã trên địa bàn.
Ra soát thống kê cụ thể số lượng tàu thuyền lắp máy và không lắp máy.
Có tham gia khai thác hải sản gần bờ trước khi có hiện tượng hải sản chết bất thường.
Để công khai danh sách cho nhân dân biết.
Và chịu trách nhiệm về tính chính xác của các đối tượng được thống kê.
Đối với tàu cá có lắp máy, khi có danh sách cụ thể thì chỉ đạo phát tiền hỗ trợ.
Trường hợp số tiền tỉnh đã cấp không đủ.
Các huyện, thành phố, thị xã chủ động trích ngân sách địa phương.
Để thực hiện việc hỗ trợ các đối tượng còn thiếu.
Đối với số thuyền không lắp máy, gửi danh sách về Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn để tổng hợp.
Bên cạnh đó, Ủy ban nhân dân tỉnh giao Sở Nông nghiệp và Phát triển nông thôn.
Phối hợp với Sở Tài chính tham mưu phương án hỗ trợ.
Cho các đối tượng có thuyền không lắp máy khai thác hải sản ven bờ.
Vào chiều ngày hôm nay tại Đà Nẵng, Trung tâm tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 2.
Đã cứu sống thành công 34 thuyền viên tàu QNA 95959 TS.
Bị đâm chìm tại khu vực biển quần đảo Hoàng Sa của Việt Nam, cách Đà Nẵng 370 hải lý.
Tàu QNA 95959 TS bị đắm vào 23 h ngày 3 tháng 5.
Do bị một tàu lạ không rõ số hiệu đâm mạnh vào phần đuôi tàu.
Ngay sau khi nhận được tin báo cấp cứu, tàu cứu nạn SAR 412 xuất phát.
Đồng thời liên lạc với tàu QNA 94998 TS đang hoạt động gần khu vực đó nhanh chóng ứng cứu.
Đến 7 giờ ngày 4 tháng 5, tàu QNA 94998 TS đã cứu được 28 thuyền viên.
Đồng thời một tiếng sau, tàu SIR 412 cũng tìm được 6 thuyền viên còn lại trên thuyền thúng trôi giạt trên biển.
Đến 1 giờ sáng ngày 5 tháng 5, toàn bộ thuyền viên đã được chuyển sang tàu cứu nạn để trở về bờ.
Cho đến 16 h 15 phút ngày hôm nay, toàn bộ 34 thuyền viên đã được tàu cứu nạn đưa về bờ an toàn.
Trong tình trạng sức khỏe ổn định, không còn tình trạng suy yếu và hoảng loạn như khi gặp nạn.
Trung tâm tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 2 đã tiến hành bàn giao toàn bộ thủy thủ đoàn.
Cho các lực lượng chức năng để tiến hành điều tra làm rõ vụ việc.
Thưa quý vị, như truyền hình Công an Nhân dân đã thông tin ở những bản tin trước.
Không có giấy tờ tùy thân, không gốc gác, cuộc sống của những người không quốc tịch.
Từ Campuchia vào Việt Nam trở nên bấp bênh hơn bao giờ hết.
Và với họ, con đường để được công nhận là công dân Việt Nam.
Là điều rất khó để trở thành hiện thực.
Dù đã không ít lần trở lại các xóm không quốc tịch tại huyện Vĩnh Hưng, tỉnh Long An. Vậy là từ Campuchia về ở chỉ ở có
để xác minh hộ tịch cho từng nhà.
Nhưng công việc xác minh của Trung tá Trần Thị Thu luôn lâm vào ngõ kẹt.
Vì không xác định được nguồn gốc cũng như lai lịch của những người tại đây. Dạ, cũng ở gần mấy người con ở đây.
Không biết nơi sinh, không biết quê quán, rồi không biết năm sinh.
Và thậm chí là cả không biết họ luôn, họ chỉ biết có cái tên mà thôi.
Trời ơi, bị gì hồi đó ông già mình không biết.
Cũng ở Việt.
Nam này mà không biết ở đâu bị già mình mất sớm đó.
Mình cũng không có biết, nghe ông già mình nói lại nữa.
Theo tìm hiểu của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Thì tới thời điểm hiện nay, điều kiện để nhập quốc tịch Việt Nam.
Theo điều 22 của Luật Quốc tịch Việt Nam.
Phải có thời gian cư trú trên lãnh thổ Việt Nam trong vòng 20 năm.
Trong khi đó, số người không đủ điều kiện nhập tịch của cả nước hiện nay.
Đã lên tới 5.000 người.
Và đa số họ có thời gian cư trú tại Việt Nam chưa tới 10 năm.
Số mà từ bên Campuchia về thì ít.
Nhưng mà dao động trong địa bàn huyện.
Từ xã này qua xã kia, sống trôi nổi trên tàu bè rồi này kia thì dao động liên tục.
Nên là cái công tác quản lý cũng là gặp nhiều khó khăn.
Không quốc tịch, họ là những người thiệt thòi nhất.
Vì cuộc sống bấp bênh rày đây mai đó.
Và họ cũng như những đứa con của họ.
Là những người chịu thiệt thòi về mọi mặt.
Như không được hưởng các chính sách tiêm phòng, khám chữa bệnh và giáo dục.
Còn đối với cơ quan chức năng thì việc quản lý hành chính.
Cũng như đảm bảo an ninh trật tự cho các khu vực có người không quốc tịch sinh sống.
Đã và đang trở thành một vấn đề nan giải hơn bao giờ hết.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Hai đối tượng gồm Lê Văn Triều, trú tại huyện Ngọc Lặc, tỉnh Thanh Hóa.
Và Ken Kiang chú tại huyện Lắc, tỉnh Đắk Lắc.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận.
Phối hợp với công an tỉnh Lâm Đồng bắt khẩn cấp.
Và di lý về công an tỉnh Bình Thuận.
Để tiếp tục điều tra làm rõ vụ án giết người, cướp tài sản.
Xảy ra vào ngày 26 tháng 4 năm 2019.
Tại xã La Dạ, huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận vào chiều ngày 26 tháng 4.
Lê Văn Triều và Ken Kiang đón xe khách từ huyện Lâm Hà.
Đến bến xe khách thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng.
Tại đây các đối tượng thuê ông Nguyễn Văn Lắm, 64 tuổi.
Làm nghề xe ôm ở thành phố Bảo Lộc.
Trở về hướng huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận.
Khi đến khu vực vắng người thuộc địa phận trên.
Các đối tượng yêu cầu dừng xe.
Rồi lợi dụng ông Lắm không cảnh giác.
Đã dùng thanh gỗ bên đường đánh vào lưng và sau gáy.
Khiến ông Lắm chết tại chỗ.
Sau khi gây án, hai đối tượng lấy của nạn nhân chiếc xe máy.
Cùng một điện thoại di động, 600 đồng.
Giấy chứng minh nhân dân và giấy phép lái xe.
Tại huyện Lâm Hà, các đối tượng đã bán chiếc xe được 6 triệu đồng.
Rồi cùng nhau đi Đà Lạt tiêu xài.
Ngoài vụ án trên, trong tháng 4 năm 2000.
Hai đối tượng đã thực hiện hai vụ cướp xe ôm.
Tại tỉnh Đắk Lắc và tỉnh Đắk Nông.
Và thực hiện một vụ trộm xe máy tại tỉnh Lâm Đồng.
Riêng Lê Văn Triều đang bị công an tỉnh Thanh Hóa.
Truy nã về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Còn tại tỉnh Bắc Giang, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố và bắt tạm giam ba bị can.
Về tội tham mô tài sản, chiếm đoạt hơn 600 triệu đồng.
Dự án khuyến nông trung ương chăn nuôi dê cừu sinh sản.
Do Viện Chăn nuôi thuộc Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thực hiện.
Tại địa bàn bốn xã khó khăn của huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Trong 2 năm 2013 và 2014.
Tuy nhiên đã không được triển khai thực hiện đúng theo nội dung dự án.
Đối tượng Trịnh Văn Trung là cán bộ viện chăn nuôi.
Được giao nhiệm vụ trực tiếp thực hiện dự án này.
Đã thông qua Thân Văn Long, giám đốc công ty cổ phần giống chăn nuôi Bắc Giang.
Nguyễn Xuân Hậu, Phó Giám đốc Công ty Cổ phần Giống Chăn nuôi Bắc Giang.
Để lập các hợp đồng chứng từ khống.
Để chiếm đoạt số tiền tranh lệch hơn 600 triệu đồng.
Công an tỉnh Tuyên Quang vừa phát hiện và bắt giữ một xe vận chuyển lâm sản trái phép.
Điều đáng nói ở đây là chiếc xe này mang biển kiểm soát giả.
Gắn còi và đèn đặc trùng nhằm qua mắt của lực lượng chức năng.
Vào tối ngày hôm qua tại xã Thái Hòa, huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang.
Lực lượng công an đã phát hiện một xe ô tô vận chuyển trái phép 94 khúc gỗ nghiến.
Trước đó vào khoảng 17 h 30 phút cùng ngày.
Khi chạy qua trạm kiểm soát lâm sản liên ngành.
Hạt kiểm lâm đặc dụng Na Hàng.
Chiếc xe ô tô này chạy với tốc độ cao, bật còi và đèn đặc trủng.
Phát hiện có biểu hiện nghi vấn, tổ liên ngành đã tiến hành truy đuổi.
Đến địa phận xã Thái Hòa, huyện Hàm Yên.
Đối tượng để lại phương tiện rồi bỏ trốn.
Thưa quý vị và các bạn.
Vào sáng ngày hôm nay tại di tích Hoàng Thành Thăng Long.
Liên minh kỷ lục thế giới World Kings.
Đã trao tặng bằng kỷ lục thế giới cho cuốn sách độc bản.
Sử thi Hoa Lư thi tập cho đại diện Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Đây cũng là tập thơ được chế tác độc đáo với độc bản duy nhất.
Ra đời nhân dịp kỷ niệm 1.000 năm Thăng Long Hà Nội.
Và được trao kỷ lục độc bản của Việt Nam vào năm 2010.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã gửi lãng hoa chúc mừng.
Cố đô Đại Việt thành Hoa Lư.
Núi non trùng điệp phủ mây mù.
Kinh đô Việt cổ nằm thung rộng.
Đại thắng minh hoàng mãi ngàn thu.
Những câu thơ đã tái hiện một không gian cảnh đẹp thiêng liêng.
Của kinh đô Hoa Lư, của núi rừng Tràng An, Bái Đính.
Với nội dung sâu sắc, bút pháp điêu luyện.
Hoa Lư thi tập được lấy cảm hứng từ cố đô Hoa Lư 1.000 năm lịch sử.
Kinh đô đầu tiên trong nền văn minh Đại Việt.
Mỗi bài thơ được thể hiện bằng chữ thư pháp viết tay.
Được minh họa bằng một bức ảnh giới thiệu cố đô Hoa Lư.
Nét khác biệt của cái tập.
Thơ này đối với các tập thơ khác.
Là nó nói lên được những cái truyền thống lịch sử của đất nước.
Nó gắn bó với lịch sử sự thật.
Nó gắn bó với cái đẹp tự nhiên của đất nước Việt Nam của chúng ta.
Cho nên và hai nữa, tác giả làm cái bài thơ này.
Thì nó đến với tác giả như là một cái duyên.
Và có những cái địa danh tác giả chưa bao giờ đến.
Chưa biết mà tự nhiên hôm đó làm.
Đã nghĩ ra như vậy và sau này các nhà sử.
Thì mới biết rằng đấy mới là đúng.
Bài thơ với 720 câu thơ trong sử thi Hoa Lư thi tập.
Là sự rung cảm mãnh liệt của tác giả.
Là tình yêu và cả niềm tự hào của nhà thơ Hoàng Quang Thuận.
Độc bản Hoa Lư Thi Tập đã được họa sĩ Trần Quốc Ẩn.
Và nhiếp ảnh gia Phạm Tú chế tác.
Thành độc bản độc đáo có 102 trên thế giới.
Với kích thước 109 cm x 70 cm.
và x 10 cm, gồm 270 trang, nặng lên tới 54 kg.
Bìa sách được làm bằng gỗ đỏ quý hiếm.
Chạm khắc công phu hình rồng.
Độc bản Hoa Lư Thi Tập là tác phẩm hội tụ.
những tinh hoa độc bản thế giới.
Ở cả nội dung lẫn hình thức thể hiện.
Vào ngày 3 tháng 3 năm 2000.
Độc bản Hoa Lư Thi Tập đã xác lập giá trị kỷ lục thế giới.
Một lần nữa khẳng định nền văn hóa tự hào của lịch sử Việt Nam nói chung.
Và thủ đô ngàn năm.
Văn Hiến nói riêng.
Bằng xác lập kỷ lục giá trị độc bản thế giới được trao cho cuốn sách.
Không chỉ khẳng định giá trị hình thức là quyển sách bằng gỗ lớn nhất.
Mà còn đề cao nội dung.
Cuốn sách là vật lưu trữ quốc gia cho các thế hệ người Việt Nam sau này.
Đồng thời góp phần quảng bá nét văn hóa của Việt Nam ra thế giới.
Tôi nghĩ rằng là với tác phẩm này thì nhắc nhở chúng ta rằng là.
Đất nước chúng ta đã có những truyền thống hào hùng.
Trong lịch sử dựng nước và dựng nước từ ngàn năm.
Và chúng ta không thể nào.
Và chúng ta không thể nào.
Trong dòng máu của mỗi người dân Việt Nam.
Để có lòng yêu nước.
Và nhắc nhở chúng ta là phải bảo vệ đất nước.
Từng tấc đất của Tổ quốc.
Không phải hôm nay mà từ ngàn xưa.
Cha ông chúng ta để lại.
Độc bản Sử thi Hoa Lư thi tập.
Đã nhận được nhiều sự quan tâm của các nhà nghiên cứu.
Và các độc giả trong nước và quốc tế.
Hiện đã có 2.500 cuốn Hoa Lư thi tập.
Được in song song ba ngôn ngữ.
Việt, Anh, Pháp.
Để giới thiệu rộng rãi ra độc giả thế giới.
Và trong thời gian tới.
Trung tâm Bảo tồn Di sản Thăng Long Hà Nội.
Sẽ mở rộng trưng bày.
Giới thiệu cuốn độc bản thế giới.
Sử thi Hoa Lư thi tập.
Tới đông đảo du khách trong và ngoài nước.